Ngày 15 tháng 5, Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Thành viên Ban chỉ đạo, trưởng đoàn Hoàng Thị Hoa cùng với đoàn công tác đã làm việc tại tỉnh Điện Biên.
Về kiểm tra sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 33 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11.
Với nội dung xây dựng phát triển văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Kết luận hội nghị, đồng chí Hoàng Thị Hoa yêu cầu tỉnh Điện Biên cần phải tiếp tục triển khai các hoạt động bảo tồn.
Tôn tạo di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh trên địa bàn tỉnh, chú trọng chăm lo xây dựng văn hóa trong hệ thống chính trị.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức có phẩm chất đạo đức, từng bước thu hẹp khoảng cách văn hóa giữa các vùng.
Nâng cao kỹ năng quản lý, nghiệp vụ, chuyên môn về văn hóa thể thao du lịch cho cán bộ, viên chức và người lao động.
Tăng cường kiểm tra, thanh tra chuyên ngành đối với các hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Khuyến khích vai trò giám sát phản biện xã hội của các đoàn thể, tổ chức và công dân trong thực hiện công tác cải cách hành chính.
Trước đó, sáng ngày 15 tháng 5, đồng chí Hoàng Thị Hoa cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.